Tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình Quảng Bình trong câu hát. Đây là chương trình được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch lựa chọn mở màn cho chuỗi chương trình nghệ thuật chất lượng cao tổ chức tại Nhà hát lớn Hà Nội trong năm 2000.
Chương trình là một sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động quảng bá, giới thiệu văn hóa du lịch mang tên Quảng Bình trong lòng Hà Nội do Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Chương trình với kết cấu gồm 3 phần là Thời Hoa Lửa, Ân Tình Đất Mẹ và Quảng Bình Ngày Mới đã khắc họa khái quát nhất về mảnh đất địa linh nhân kiệt qua lời ca tiếng hát của các nghệ sĩ.
Chương trình thu hút sự quan tâm của đông đảo công chúng thủ đô, đặc biệt là những người con Quảng Bình đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội.